Việt Nam có thêm 7 ca mắc covid mười chín mới.
Đây là thông tin được Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đưa ra vào lúc 18 h chiều nay, 25 tháng 8.
Tính đến 18 h ngày 25 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 7 ca mắc COVID-19 mới tại Đà Nẵng.
Hiện các bệnh nhân này đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang.
Có thêm 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Giã chiến Hòa Vang.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình và Trung tâm Y tế huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Trong 1.029 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 592.
Số ca còn đang điều trị là 410 ca, số ca tử vong là 27 ca.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là bảy mươi một tám trăm hai mươi một người
821 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 1.963 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 20.237 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 49.621 người.